Tại Hà Nội, Ban chấp hành Hiệp hội An sinh ASEAN, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội nghị Ban chấp hành Hiệp hội An sinh ASEAN lần thứ 37 theo hình thức trực tuyến.
Tham dự tại điểm cầu Việt Nam có đại diện lãnh đạo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cùng tham dự tại các điểm cầu khác có đại diện của các nước Thái Lan, Campuchia, Philippines, Malaysia.
Hội nghị đã thảo luận các vấn đề liên quan đến mở rộng diện bao phủ và hoạt động của Quỹ An sinh Quốc gia, thực hiện bảo hiểm y tế cho người lao động khu vực phi chính thức, sự chuyển đổi phúc lợi an sinh xã hội cho người lao động nhập cư do đại diện Quỹ An sinh xã hội Campuchia, Cơ quan Bảo hiểm y tế Philippines, Cơ quan An sinh xã hội Thái Lan tham luận.
Đáng chú ý, phiên thảo luận có sự tham gia của Bảo hiểm xã hội Việt Nam với chủ đề chia sẻ kinh nghiệm bảo đảm an sinh xã hội cho người dân và doanh nghiệp trong bối cảnh.
Các phần tham luận đều nhằm mục tiêu tìm ra giải pháp mở rộng diện bao phủ an sinh xã hội, nhất là trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đang ảnh hưởng mạnh mẽ đến các quốc gia trên thế giới, trong đó có Việt Nam.
Chính phủ đã triển khai và khởi động các gói hỗ trợ cũng như biện pháp thiết thực để giúp các doanh nghiệp tiếp tục hoạt động và thực hiện thành công mục tiêu kép vừa phát triển kinh tế vừa chống dịch hiệu quả.
Cũng tại hội nghị, ban tổ chức cũng đã trao giải an sinh ASEAN cho các nước, trong đó có Việt Nam.
Với chủ đề Bảo hiểm xã hội Việt Nam phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện.